các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phía sau cốp xe có một khẩu súng bắn đạn hoa cải, bên trong có một viên đạn đã lên nòng. Các đối tượng khai nhận rủ nhau mang súng đi giải quyết mâu thuẫn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. 12 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch trên 100 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 160 triệu đồng, 17 điện thoại di động, 2 xe ô tô cùng nhiều vật chứng.
Trước thời gian diễn ra World Cup năm 2022, các đối tượng đã lấy một tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet.
Về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc dùng các tài khoản mạng Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhắn tin cá cược bóng đá.
Chỉ chưa đầy một tháng, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe, giấy ra viện thông qua mạng xã hội vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Bắt khẩn cấp Trần Thị Thu Hiền, chú tại thành phố Hà Nội và Trần Ngọc Yên, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Khám xét chỗ ở của Hiền và Yên tại thành phố Hà Nội, cơ quan công an thu giữ 10.135 tờ giấy khám sức khỏe, giấy ra viện có hình dấu, chữ ký để tên của một số bệnh viện.
Trên các tờ để chống ảnh, thông tin của người đề nghị khám sức khỏe, người bệnh và đã ghi nội dung khám, có chữ ký đứng tên bác sĩ khám.
Kết luận, 16 con dấu có nội dung tên của các bệnh viện cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại nhà của Nguyễn Thành Dinh thuộc khóm An Chính, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt quả tang nhóm gồm 22 đối tượng đang đánh bạc và xem đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ một bộ sóc đĩa, 9 điện thoại di động, hai xe máy và gần 70 triệu đồng. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.